Ngày 23 tháng 2, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã chỉ thị cho nhóm đặc trách của chính phủ.
Về dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19, nhanh chóng soạn thảo một chính sách cơ bản mới.
Nhằm kiểm soát dịch bệnh nguy hiểm này.
Theo Thủ tướng Abe, chính sách mới sẽ bao gồm việc cung cấp thông tin cho công chúng và doanh nghiệp.
Về tình hình dịch bệnh, các biện pháp để ngăn chặn sự lây lan của virus corona chủng mới.
Và cung cấp các dịch vụ y tế cho bệnh nhân.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Abe cũng yêu cầu giới chức nước này tăng cường giám sát tình hình sức khỏe.
Của những người đã rời du thuyền Diamond Princess, dù những người này đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với ncov, đồng thời bắt đầu thực thi các biện pháp hướng tới cho phép các thành viên thủy thủ đoàn rời tàu.